Sẽ đưa nhiều lực lượng ra tất cả các tổ, tất cả các tuyến, vừa tuyên truyền vừa xử lý.
Có thể nói, cùng với sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng cảnh sát giao thông trật tự.
Mỗi người dân cần nêu cao ý thức tinh thần trách nhiệm, chấp hành nghiêm luật giao thông đường bộ.
Nói không với rượu bia cùng các chất kích thích khác khi điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Góp phần bảo vệ an toàn tính mạng của mình và người tham gia giao thông.
Tất cả vì sự bình yên trên những cung đường.